Trường hợp một người phụ nữ tên GTH 55 tuổi quê An Giang có bộ ngực nặng gần 3 kg, phải siết dây áo ngực để không chảy xệ xuống vùng rốn.
Cũng chính vì ngực quá lớn, bệnh nhân không phát hiện sớm bản thân có khối u.
Sau khi khai thác bệnh sử được biết 20 năm qua, bà Hát mang ngực phì đại, nặng gần 3 kg.
Mỗi khi ngồi, bộ ngực như kéo người phụ nữ về phía trước.
Bà cũng thường xuyên di chuyển khó khăn, ngồi không vững và khó thở khi nằm, không ngủ được.
Từ một người có dáng cao ráo, đi thẳng lưng, bà Hát phải lom khom mỗi khi đi đứng nhiều năm qua.
Để thuận tiện trong sinh hoạt, người phụ nữ chọn áo ngực với kích cỡ lớn và mặc liên tục trong 24 giờ mỗi ngày.
Cũng vì có kích thước khủng, bầu ngực bà ép chặt vào phần da dưới ngực, gây đổ mồ hôi, khó vệ sinh nên vị trí này thường bị bong tróc, lở loét, nhiễm trùng.
Song song đó, bà ít khi đi khám sức khỏe định kỳ nên cũng không phát hiện sớm có khối u ở vú.
Mãi đến gần đây, khi khối u to bằng quả trứng gà lộ ra, bệnh nhân mới hốt hoảng đi bệnh viện.
Vì kích thước quá lớn, bệnh nhân cần hai điều dưỡng hỗ trợ giúp đặt bầu ngực lên khay của máy chụp nhũ ảnh.
Căn bệnh ung thư vú của bệnh nhân đã chuyển sang giai đoạn 3.
Nếu không điều trị, bệnh sẽ tiến triển nặng hơn, tế bào ung thư di chuyển theo đường máu, hạch đến các bộ phận khác trong cơ thể như là xương, phổi, gan, não, hạch. Khi ung thư vú, người phụ nữ được chẩn đoán ung thư vú thì là ung thư khác nó cũng gây xâm lấn cái cơ quan xung quanh, xâm lấn thành ngực, nó gây đau ngực này, còn thì sau đó là da này vỡ ra, da chảy máu. Có những.